Trong năm 2020, tỉnh Hà Giang đã xảy ra 29 đợt thiên tai, làm chết 13 người, 18 người bị thương, hàng nghìn ngôi nhà và hecta hoa màu bị ngập lụt.
Trước tình hình thời tiết ngày càng có nhiều diễn biến phức tạp, tỉnh Hà Giang luôn chú trọng công tác cảnh báo sớm giúp người dân chủ động ứng phó khi có bão xảy ra.
Huyện Xín Mần là địa phương thường xuyên chịu thiệt hại lớn do thiên tai của tỉnh Hà Giang.
Do địa hình chia cắt mạnh, nhiều núi cao vực sâu nên vào mùa mưa thường xảy ra lũ ống, lũ quét, sạt lở đất.
Đầu năm 2020, 9 trên 18 xã nằm trong vùng sung yếu có nguy cơ sạt lở cao của huyện đã được đầu tư lắp đặt hệ thống đo mưa thông minh với độ chính xác cao.
Kết quả bước đầu đã mang lại được những tín hiệu tích cực.
Xã Lệ Trì được đặt một cái trạm khí tượng để cảnh báo sớm thiên tai.
Cũng như là đo mưa, đo độ ẩm, đo gió. Thì cũng chính vì là có cái trạm này thì xã cũng đã cử một cán bộ là thường xuyên theo dõi để có những cái.
Thông tin kịp thời đến người dân. Năm 2020, Hà Giang là một trong những tỉnh thành chịu ảnh hưởng nặng nề do biến đổi khí hậu.
Con số thiệt hại có thể lớn hơn nếu như tỉnh không chủ động trong công tác cảnh báo sớm.
Đến nay, toàn tỉnh có hơn 40 trạm đo mưa tự động được đưa vào sử dụng.
Trên 500 biển cảnh báo.
Nguy hiểm, sạt lở đất được lắp đặt tại những nơi sung yếu.
Việc lắp đặt các trạm đo mưa trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua nó có cái ý nghĩa hiệu quả rất là cao.
Trong cái việc mà khi mưa lớn xảy ra thì cái hệ thống cảnh báo này sẽ được gửi đến tin nhắn cho từng thành viên của thành viên.
Của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai của tỉnh.
Trên cơ sở đó thì chúng tôi cũng sẽ đưa ra các cái cảnh báo về cái mức độ.
Thiên tai có thể xảy ra.
Sau khi đã phát hiện ra các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Chúng tôi sẽ làm các bản tin.
Sau đó gửi sang.
Văn phòng thường trực.
Của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và.
Và các cơ quan.
Có liên quan.
Trong công tác phòng chống thiên tai.
Để kịp thời truyền tải tới người dân.
Nhằm giảm thiệt hại của thiên tai.
Tỉnh Hà Giang còn tập trung xây dựng.
Các mô hình quản lý rủi ro thiên tai.
Tăng cường sự phối hợp.
Giữa chính quyền và người dân.
Xây dựng bản đồ khu vực sạt trượt.
Ở các huyện thành phố.
Nhằm giúp người dân cảnh giác.
Với những bất thường của thời tiết xảy ra.